Về mặt sinh lý lứa tuổi thì đến cái giai đoạn bắt đầu dậy thì đứa trẻ nào cũng thế, nó có xu hướng là nó tách ra khỏi gia đình.
Nó đã nhận thấy rằng là bố mẹ, những điều bố mẹ nói thì nó không hoàn toàn đúng rồi.
Và nó sẽ có xu hướng là nó sẽ gọi là tham gia với cả các cái nhóm bạn, gần gũi nhóm bạn nhiều hơn để nó xác định cái bản sắc của nó.
Thời gian cha mẹ và con cái dành để nói chuyện với nhau càng nhiều thì cái tuổi mà quan hệ tình dục lần đầu ấy thì nó càng cao.
Tức là đứa trẻ nó sẽ tự.
Ra được cái quyết định để mà không có quan hệ tình dục trong cái độ tuổi quá sớm ấy.
Đấy, thế thì nhưng mà làm thế nào thì để có thể duy trì được cái sự gần gũi cũng như là có thể chia sẻ giữa bố mẹ và con cái về những cái chủ đề rất là nhạy cảm.
Thì cần phải tạo ra được một cái thói quen chia sẻ ngay từ nhỏ.
Huyền và Nhi chỉ là hai trong số 1,6 triệu người đồng tính, song tính và chuyển giới.
Ở độ tuổi từ 15 đến 59, theo nghiên cứu của Viện Nghiên cứu Xã hội, Kinh tế và Môi trường.
Báo cáo từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO của Liên Hợp Quốc cũng cho thấy có khoảng 3% dân số Việt Nam có thiên hướng tình dục đồng tính, tương đương gần 3 triệu người.
Tức là em là một bisexual, tức là một bạn, tức là người lưỡng tính á, tức là mình có thể thích được cả giới nam và giới nữ. Thì.
Thành ra là em cảm thấy nó, em biết cái này nó từ lâu rồi, chứ chính mẹ em là người dạy cho em cái này.
Trẻ cần phải biết về những cái mối quan hệ với bạn bè, tình yêu như thế nào.
Chúng ta không nói.
Tránh chuyện ở lứa tuổi này trẻ bắt đầu yêu và có những cái biểu hiện yêu như thế nào.
Ở lứa tuổi này, cha mẹ cần phải trang bị cho trẻ thêm một số kỹ năng, ví dụ như kỹ năng thương thuyết với bạn mình về cái chuyện có hay không quan hệ tình dục.
Và kỹ năng từ chối trong những cái trường hợp mà một phía khăng khăng ép mà chúng ta phải từ chối như thế nào.
Cũng như kỹ năng đưa ra quyết định, có thể chấm dứt cái mối quan hệ này nếu mà nó không không không.
Lành mạnh. Em biết là các bậc phụ huynh bây giờ thì họ chưa có.
Có một cái gọi là cái chấp thuận nào đó với một cái người họ thuộc cái giới tính khác nam và nữ.
Và đặc biệt là khi mà người con của họ mà họ lại yêu một người như vậy thì chắc chắn là các bậc phụ huynh bây giờ họ không bao giờ chấp nhận.
Có lẽ tình yêu đồng tính không còn là đề tài mới nữa.
Nhưng nó đặc biệt ở chỗ, Huyền và Nhi vẫn đang là học sinh phổ thông trung học.
Và một trong hai cặp phụ huynh đã lựa chọn làm bạn với con.
Chứ không dùng biện pháp ngăn cấm quyết liệt.
Đúng là kiểu mẹ đúng dạng như một đứa bạn thân của mình nói chuyện.
Cho dù là đôi khi mặc dù đúng là cũng có vấn đề là mình khác tuổi nhau, đôi khi cũng có bất đồng quan điểm.
Nhưng mà dù gì mẹ vẫn hiểu mình, mẹ vẫn chấp nhận những cái lời mà em nói.
Và em vẫn bày tỏ được những cái lập trường của riêng mình.
Cho nên là rất là dễ dàng để làm bạn.
Và thực sự là điều đấy nó ảnh hưởng lên em một cái thực sự rất là lớn.
Mà em sau một khoảng thời gian khi mà em sống riêng rồi em mới nhận ra là cái việc mà mẹ làm bạn với em nó có ý nghĩa như nào.
Một trong những cái vấn đề của cha mẹ của cả thế giới nói chung chứ không chỉ Việt Nam.
Là cái việc thiếu đi cái sự đồng hành với con từ lúc mà còn thơ bé tới lúc lớn.
Thiếu đi cái sự trao đổi thông tin.
Do đó nên cái lúc mà cần trao đổi thông tin, đặc biệt là lứa tuổi vị thành niên thì thường cái khoảng cách giữa cha mẹ với con rất là xa.
Do đó nên cái việc mà nói chuyện giới tính với con cũng cảm thấy rất là khó khăn.
Bởi vì cái.
Khoảng cách xa nó sẽ tạo ra cái sự ngại ngần.
Chấp nhận giới tính thật của con chắc chắn không phải là điều dễ dàng.
Tuy nhiên, để định hướng cho con đi đúng hướng, không ảnh hưởng đến học tập cũng như tương lai.
Thì có lẽ đòi hỏi các bậc phụ huynh cần gần gũi với con cái nhiều hơn.
Chứ không chỉ là đáp ứng những nhu cầu về vật chất đơn thuần.
Hiện tại bây giờ thì cũng có rất là nhiều các cái nguồn sách hoặc là những thông tin mang tính chất là khoa học và đúng.
Thì bố mẹ chỉ cần nhận ra được rằng là con của mình đã đến cái lứa tuổi.
Và các con bắt đầu có những câu hỏi là quan tâm về những cái vấn đề giới tính này.
Thì bố mẹ cứ sẵn sàng là mua tất cả những cái sách mà nó được kiểm định bởi các cái nhà xuất bản mang tính chất là khoa học rồi đấy.
Thì là để sẵn sàng ở trong cái gọi là không gian mà con có thể dễ dàng tiếp cận.
Thì đấy là cái cách thức mà bố mẹ sẽ gọi là bước một để giúp cho con tìm hiểu những kiến thức đúng.
Mình vẫn nghĩ theo chủ quan là bây giờ là thời đại.
Thời buổi internet là cũng mở rộng.
Và thứ hai nữa là các con đã được giới tính trừ trong sách giáo khoa và có cả những cái phòng tư vấn cho các con ở trường cấp 1 và cấp 2 đã có rồi.
Thay vì là các em sẽ tự tìm kiếm những kiến thức mà không chính xác ở trên mạng xã hội, mình cũng không biết là nguồn nào cả.
Hoặc là tìm kiếm qua những cái người bạn của mình mà những cái người bạn đó thì cũng không có những cái kiến thức chính thống.
Hoặc là thậm chí là tìm hiểu thông qua những cái trang web có nội dung xấu.
Hoặc là đồi trụy thì thường phần lớn là học sinh bây giờ lại đang tìm kiếm theo cách thức đó.
Quá bận rộn với công việc.
Thậm chí có tâm lý e ngại, không biết bắt đầu từ đâu.
Đã khiến cho phần đông các bậc phụ huynh không thể nắm bắt các thay đổi về mặt tâm sinh lý của con em mình đang trong độ tuổi dậy thì như chị Lan.
Điều đó đã đánh mất đi cơ hội để cha mẹ làm bạn với con cái.
Nó đẩy một bộ phận không nhỏ thanh thiếu niên phải chủ động tiếp cận với những thông tin về giáo dục giới tính trên không gian mạng.
Những thông tin ấy có bổ ích và giúp các em đi đúng đường hay không?
Thì câu trả lời có lẽ đã quá rõ ràng.